Tại Hà Nội, Bộ Tài chính và Ngân hàng Nhà nước đã tổ chức họp báo thông tin về Hội nghị Bộ trưởng Tài chính và Thống đốc Ngân hàng ASEAN lần thứ 16.
Và các hội nghị liên quan sẽ tổ chức theo hình thức trực tuyến trong 2 ngày, mùng 1 và mùng 2 tháng 10.
Tại hội nghị Bộ trưởng Tài chính và Thống đốc Ngân hàng Trung ương ASEAN lần thứ 6 tới đây.
Các bộ trưởng tài chính và thống đốc ngân hàng trung ương ASEAN sẽ xem xét và đánh giá tiến độ triển khai lộ trình hội nhập tài chính tiền tệ ASEAN.
Và các sáng kiến trong khuôn khổ tiến trình hội nghị Bộ trưởng Tài chính và Thống đốc Ngân hàng Trung ương ASEAN trong năm.
Hội nghị cũng sẽ có phiên thảo luận với lãnh đạo các tổ chức tài chính quốc tế về tình hình kinh tế vĩ mô toàn cầu và khu vực.
Những cơ hội và thách thức cũng như các giải pháp chính sách từ các quốc gia nhằm đối phó với tác động của đại dịch và phục hồi tăng trưởng kinh tế trong khu vực.
Trong khuôn khổ hội nghị cũng sẽ diễn ra các sự kiện như Hội nghị Bộ trưởng Tài chính ASEAN lần thứ 24.
Hội nghị Thống đốc Ngân hàng Trung ương ASEAN lần thứ 16, Hội nghị Thứ trưởng Tài chính và Phó Thống đốc Ngân hàng Trung ương.
Ngoài ra, các bộ trưởng tài chính và thống đốc ngân hàng trung ương ASEAN sẽ có phiên đối thoại với các cộng đồng doanh nghiệp.